Km về phía đông bắc, huyện Lộc Hà được biết đến là vùng đất có nhiều nghề truyền thống, làm nên diện mạo cho mảnh đất này.
Như nghề làm dầu lạc ở làng Thụy, xã Thạch Châu, nghề làm hương ở làng An Sơn, xã Thạch Mỹ, nghề làm nón, chổi ở làng Hà Mỹ, xã Thạch Mỹ.
Và đặc biệt có một nghề không thể không nhắc đến, đó là nghề làm muối.
Trải qua bao thăng trầm, biến thiên của thời gian.
Thế nhưng từ bao đời nay, cuộc sống của người dân Lộc Hà luôn gắn liền với những hạt muối.
Ngoài những điều kiện đặc trưng như độ mặn, gió và trời nắng to để làm ra những hạt muối trắng tinh, thanh và.
Sạch thì yếu tố quan trọng nhất là sức người.

Có một đống cát xe ra xe vào.
Để nói về sự cơ cực của nghề làm muối.
Bởi người làm muối phải đào kênh dẫn nước, phải be bờ, đắp cột, ngăn ô.
Và trải qua nhiều công đoạn khác nhau để thu về những hạt muối ăn.
Từ những công việc ấy, phải làm từ ngày này sang ngày khác.
Từ đời này sang đời khác mới tạo thành những cánh đồng muối trắng.
Mặc dầu cái điều kiện để mà phát triển kinh tế trong nghề này.
Thì nó không phải là đem lại cái đời sống cao cho bà con.
Nhưng với một cái ngành nghề truyền thống, đặc biệt là coi như nó ăn vào máu rễ của bà con.
Trong cái muôn đời từ đời này qua đời khác rồi.
Thì không thể là một sớm một chiều mà họ sẽ chuyển dời được.
Mà nhìn nhận lại thì coi như là về việc sản xuất muối ở trên bà con.
Là cũng phải giữ đất, giữ làng.
Để rồi là cùng với là điều phát triển chung của nền kinh tế của địa phương.
Công cụ để làm ra hạt muối cũng hết sức đơn giản.
Được chế tác bởi đôi bàn tay của chính những người dân làm muối.
Cái cào, cái xêu, cái bầu.
Được họ tỉ mẩn gọt, đẽo.
Bởi nếu thiếu cẩn trọng.
Trong bất cứ một công đoạn nào.
Dù là nhỏ nhất.
Cũng đều không thể cho ra được hạt muối đạt chất lượng.
Là nghề mang tính thời vụ.
Mỗi năm chỉ sản xuất được khoảng 4 đến 5 tháng.
Từ tháng 3 đến trước tháng 7 âm lịch.
Đặc biệt lại phụ thuộc nhiều vào thời tiết.
Nên cũng lắm gian nan vất vả.
Giải đất gió Lào cát trắng nơi đây.
Là điều kiện thuận lợi.
Nhưng cũng đầy khó khăn cho sản xuất nông nghiệp.
Trong đó có sản xuất muối.
Thời tiết từ sáng đến trưa.

Nhưng có thể xế chiều lại đổ mưa.
Nếu không nhanh tay che chắn.
Thì công sức cả buổi làm.
Như dã tràng xe cát.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tuân.
Ở xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà.
Đã có 5 đời làm nghề muối truyền thống.
Sau những năm tháng nhập ngũ.
Chiến đấu tại chiến dịch biên giới.
Phục viên trở về quê hương.
Ông lại tiếp tục với cái cào, cái cuốc.
với những năm tháng nhập ngũ
Muối trắng mà cha ông để lại.
Ông Tuân có bốn người con.
Thế nhưng giờ đây.
Không ai còn theo nghề làm muối của gia đình.
Cả bốn người con đều lập nghiệp.
Làm ăn phương xa.
Và như ông chia sẻ.
Có lẽ cũng chẳng có đứa nào.
Về làm muối nữa.
Mặc dù vậy, vợ chồng ông vẫn tiếp tục.
Bám trụ với nghề làm muối này.
Ông bà là 60 năm rồi.

Làm 40 năm.
Về làm muối.
Dư là có bốn con.
Hai ông bà ở nhà.
Thì cũng là muối cả.
Ruộng muối ở dưới này.
Chứ còn các con thì lao động.
Với mong muốn được tìm hiểu kỹ hơn.
Các công đoạn làm ra hạt muối.
Chúng tôi trở lại gia đình ông Tuân.
Vào sáng sớm hôm sau.
Mới chỉ 5 giờ sáng.
Thế nhưng ông Tuân đã chuẩn bị xong đồ đạc.
Bắt đầu một ngày làm muối, người.
với mong muốn được tìm hiểu kỹ hơn
người dân trong làng cũng díu dít gọi nhau ra đồng
Quy trình làm muối ở đây.
Bắt đầu từ việc ngâm cát vào nước biển.
Theo người dân.
Thì nước biển có độ mặn độ một.
Sau đó cát đó được phơi trên sân đất nện.
Công việc làm đất.
Phải làm từ chiều ngày hôm trước.

Sáng ngày hôm sau.
Có đất để lọc.
Từ vị trí trung tâm của ô ruộng.
Phải dùng xẻng răng đều cát ra các phía.
Công việc tưởng chừng như đơn giản.
Nhưng đòi hỏi phải có sức khỏe.
Sự đều tay của người làm.
Để tạo được độ mỏng.
Độ phẳng đều nhau trên mặt ruộng.
Khi đó cát có tác dụng.
Như một hệ thống lọc nước.
Và giữ lại các tinh thể muối.
Cát phơi khi đạt được độ tơi.

Được gom lại cho vào bể để lọc.
Bể dài chừng 2 mét.
Rộng 70 cm.
Đáy bể đặt ba ống nước.
Bên trên phủ cát vàng để lọc.
Dùng nước biển lọc qua cát đó.
Sẽ được nước mặn hơn.
Gọi là nước mặn độ 2.
Tiếp tục dùng nước mặn độ 2.
Lọc qua cát đã phơi.
Được nước mặn độ ba.
Dưới đáy bể có một đường ống.
Sẽ dẫn nước lọc qua cát.
Sang một bể khác.
Nước này với độ mặn đủ.
Để kết tinh thành muối.
Nếu thực hiện đủ các công đoạn.
Ngay từ đầu.
Thì phải 3 ngày sau mới có muối.
Nhưng từ ngày thứ tư trở đi.
Thì ngày nào cũng có muối.
Do các nước độ 2, độ 3.
Đã được làm gối từ những ngày hôm trước.
Công đoạn thứ nhất.
Là mình phơi cái đất này.
Phơi khô một ngày thứ hai, ngày thứ ba.
Bắt đầu mới đưa lên.
Cái chạt này.
Chặt là bắt đầu lống.
Dậm kỹ, dậm chắc.
Trong cái chạt này là có 3 công đoạn.
Giống như ta lọc nước phèn.
Ở gia đình mình á.
Như vậy là ta mới làm được.
Thì lọc lên là cho nó lên cái thống nhỏ đó.
Rồi lên nó thòng to đó.
Là thành ba công đoạn.
Và thòng to đó là đưa lên đây.
Thành một muối rất sạch.
Sân để phơi nước.
Kết tinh thành muối.
Đòi hỏi những yêu cầu nhất định.
Sân phải sạch sẽ, thoáng mát.
có độ láng có độ sạch sạch sạch sạch sạch

Và chịu được độ mặn của nước.
Tùy theo ngày nắng.
Mà người làm muối phơi nhiều hay ít nước.
Trên một ô phơi.
Nhưng theo kinh nghiệm.
Thì mặt nước càng phẳng, càng mỏng.
Thì chữ lượng muối càng cao.
Ngoài kinh nghiệm thì cần phải có sức khỏe.
Nhưng trên cánh đồng.
Chúng tôi gặp đa phần là những người trung niên.
Bà Nguyễn Thị Liễu.
Năm nay đã bước vào tuổi 60.
Lấy chồng năm 15 tuổi.
Bao nhiêu năm theo chồng.
Về làm dâu xứ này.
Là bấy nhiêu năm bà gắn bó với nghề làm muối.
Mặc cho cái nắng chói chang.
Bà vẫn cần mẫn với công việc phơi đất.
Cũng như gia đình ông Tuân.
Gia đình bà Liễu.
Cũng chỉ có hai vợ chồng bà làm muối.
Biết là vất vả, bấp bênh.
Phụ thuộc chủ yếu vào thời tiết.
Thế nhưng bà vẫn yêu.
Và gắn bó với nghề này lắm.
Tôi làm muối từ.
Năm 15 tuổi.
Trong gia đình nhà tôi.
Thì có 6 người.
Bốn đứa con, hai vợ chồng.
Chồng thì đi bộ đội.
Tôi làm nghề muối từ năm.
Lấy chồng đến chứ.
Năm 15 tuổi thì lấy chồng.
Là lấy về làm đến chứ.
Giờ tôi gắn bó.
Với nghề làm muối.
Yêu thích nghề làm muối.
Tuấn là sinh viên năm thứ hai.
Của một trường cao đẳng.
Tranh thủ thời gian nghỉ hè.
Tuấn ra giúp bố mẹ làm muối.
Được bố mẹ cho lên thành phố ăn học.
Tuấn hiểu được rằng.
Những đồng tiền đóng học phí.
Tiền sinh hoạt của mình.
Đều có vị mặn của muối.
Những giọt mồ hôi của cha mẹ mình.
Trong tâm khảm.
Em luôn mong muốn những gì tốt nhất.
Để bố mẹ mình.
Và người dân trong làng.
Có thể tiếp tục bám trụ với nghề.
Em thấy nghề của bố mẹ em.
Là một nghề rất đáng để trân trọng.

Làm ra hạt muối là rất là khó khăn.
Sau này em không có tiếp tục.
Theo cái nghề của bố mẹ em.
Em hy vọng là sẽ có nhiều cải tiến.
Hơn để giúp.
Các nông diêm sẽ.
Đỡ vất vả hơn.
Trong khi Tuấn đang múc.
Những gàu nước đổ ra phơi.
Thì ô ruộng bên kia.
Chúng tôi bắt gặp một người đàn ông.
Đang tỉ mỉ vá lại những chỗ thủng.
Trên ô ruộng.
Bởi làm muối.
Phải chăm chút cho tất cả các công đoạn.
Đặc điểm chung mà chúng tôi dễ dàng nhận thấy.
Từ gương mặt của những người làm muối.
Ấy là nước ra.
Cái màu da đen nâu.
Đến bóng nhẫy ấy.
Là sự tích tụ của.
Những cơn gió Lào hanh hao.
Của cái nắng oi nồng chính hạ.
Và cái mặn mòi của biển cả.
Vì là nghề mang tính thời vụ.
Hết vụ muối.
Người dân trong làng lại đi làm việc khác.
Để đảm bảo cuộc sống cho gia đình.
Cũng giống như gia đình ông Tuân.
Gia đình ông Phan Văn Thanh.
Cũng gắn bó với nghề muối.
Từ nhiều thế hệ.
Hết vụ muối.
Những người đàn ông như ông Thanh.
Ông Tuân lại đi tìm việc khác.
công việc của ông tuấn
Việc thậm chí còn cho thu nhập cao hơn là muối.
Nhưng dường như cái vị mặn mòi của muối.
Đã ngấm vào trong máu của họ.
Để rồi cứ đến hẹn.
Họ lại về với nghề.
nói cho ông làm đi chứ
Phải về làm để trong gia đình vì là cái nghề này là nghề.
Thù mà nghề truyền thống từ trước tới giờ là cha ông làm thì giờ cũng phải anh làm. Chứ rồi cha truyền thì phải con phải nối.
Nếu như con tay trưởng của nhà.
Con gái của nhà tí tất.
Nhưng có một số cháu nhá.
Chứ không phải thoát đi 100% thoát ly.
Đi đâu rồi cũng phải về làm muối.
Quan điểm là cái nghề muối của tôi là vẫn.
Quan trọng là giá trị nhất.
Dưới ánh nắng hè gai gắt.
Trên từng thửa ruộng muối.
Những người dân phơi mình.
trong cái nắng ôm ra cháy thịt
để có được

Để có được thành quả lao động.
Họ vui mừng.
Vì vụ mùa sẽ bội thu.
Hạt muối sẽ càng trắng trong.
Nếu có cơn mưa.
Bất chợt rơi xuống.
Xem như uổng công vô ích.
Người nông dân lại phải bắt đầu lại.
Quy trình từ đầu.
Người dân làm muối.
Như chạy đua với thời gian.
Thế nên giấc ngủ trưa với họ.
Cũng hiếm hoi.
Chẳng thế mà trên dọc cánh đồng.
Dễ dàng bắt gặp những lán nhỏ như thế này.
Người ta nghỉ ngơi.
Tranh thủ chợp mắt ngay tại lán.
Người ta chuyện trò.
Hỏi han nhau về tình hình ruộng nhà bên.
Những giây phút như thế.
Giúp họ vơi đi những nhọc nhằn.
Ngày nắng là làm liên tục.
Chứ có khi mới được nghỉ mô.
Khi mất đói bụng quá.
Thì phải lên ngồi trên cái.
Cái lúc rồi nó trẻ.
Che đó mà nghỉ ngơi tí chứ cũng có chứ.
Có bữa thì đưa được cây xoài ra ăn.
Có bữa có cái chí rồi thì đưa ra ăn.
Tạm.
Khoảng 3 đến 4 giờ chiều.
Khi nắng hết gắt.
Hạt muối đã hình thành.
Là lúc thành quả lao động đã được thu hoạch.
Hoàng hôn buông xuống.
Cũng là khi kết thúc một ngày lao động.
Họ trở về trong nụ cười tươi rói.
Với những ổ muối trắng tinh như thế này.
Cứ thế ngày qua ngày.
Đời này qua đời khác.
Những người dân vẫn bám trụ với nghề.
Mặc cho những thăng trầm của thời cuộc.
Nước da vẫn cứ sạm thêm vì nắng.
Và nụ cười vẫn cứ giòn tươi.
Mặn mà như vị muối.